Thưa quý vị, Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội Đền Hùng và Tuần Văn hóa Du lịch Đất Tổ năm Giáp Thìn 2024.
Đã thu hút lượng lớn du khách thập phương và đồng bào cả nước hành hương về đất tổ.
Cùng với việc triển khai các phương án bảo đảm an ninh trật tự.
Công an tỉnh đã xây dựng phương án bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tăng cường lực lượng phương tiện sẵn sàng xử lý khi có các tình huống cháy nổ xảy ra.
Để chủ động trong công tác phòng cháy chữa cháy, không để xảy ra các sự cố cháy nổ bất ngờ.
Trong thời gian diễn ra giỗ tổ năm Giáp Thìn 2024, trước thời điểm khai hội.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh đã phối hợp với khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Kiểm tra lại toàn bộ các trang thiết bị phòng cháy chữa cháy của khu di tích.
Để kịp thời khắc phục những hư hỏng hạn chế, kịp thời sửa chữa, thay thế những trang thiết bị mới.
Để khi có các tình huống cháy nổ xảy ra, lực lượng chữa cháy tại chỗ có thể kịp thời ứng phó, khống chế.
Trước khi lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp có mặt.
Chúng tôi đã phối hợp với khu di tích lịch sử Đền Hùng kiểm tra lại toàn bộ các trang thiết bị phương tiện.
Phòng cháy cháy tại chỗ của khu di tích để kịp thời khắc phục những hư hỏng.
Những cái tồn tại còn hạn chế để chúng ta thay thế các phương tiện mới đảm bảo.
Trong mùa lễ hội thì các phương tiện chữa cháy của khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Phải được vận hành một cách trơn tru và đảm bảo.
Thứ hai nữa là trước lễ hội thì phòng cảnh sát phòng cháy cháy đã có kế hoạch.
Tổng kiểm tra toàn bộ các cái cơ sở có nguy hiểm cháy nổ cao ở địa bàn Việt Trì, Lâm Thao, Phú Ninh.
Các cơ sở lưu trú để công tác đảm bảo an toàn phòng cháy trong mùa lễ hội nó đảm bảo an toàn.
Và lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy chúng tôi cũng đã ứng trực tại khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Đã tham gia các đoàn liên ngành để kiểm tra công tác phòng cháy cháy cũng như tuần tra bảo vệ.
Nhắc nhở các hộ kinh doanh tại các khu vực diễn ra các dịch vụ vui chơi giải trí.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã xây dựng kế hoạch tổng kiểm tra toàn bộ các cơ sở.
Có nguy cơ cháy nổ cao trên địa bàn thành phố Việt Trì và các huyện giáp danh như Phù Ninh, Lâm Thao.
Tiến hành kiểm tra các cơ sở kinh doanh lưu trú, nhà nghỉ, khách sạn, yêu cầu các cơ sở kinh doanh.
Dịch vụ nhà nghỉ, khách sạn cam kết thực hiện các nội quy quy định về phòng cháy chữa cháy.
Thường xuyên nhắc nhở khách thuê phòng không được hút thuốc lá trong phòng, sử dụng an toàn các thiết bị điện.
Phân công cán bộ chiến sĩ phối hợp với các đoàn liên ngành tuần tra kiểm tra, kịp thời nhắc nhở các cơ sở.
Kinh doanh dịch vụ cũng như đồng bào du khách về viếng tổ thực hiện nghiêm các quy định về bảo đảm an toàn.
Phòng cháy chữa cháy, sử dụng nguồn lửa, nguồn nhiệt đúng quy định, nâng cao ý thức về phòng cháy chữa cháy.
Yêu cầu mỗi hộ kinh doanh trong khu di tích phải trang bị tối thiểu một bình chữa cháy xách tay.
Và mỗi hộ phải có ít nhất một người được huấn luyện nghiệp vụ về phòng cháy chữa cháy. Chúng tôi đã nhận thức được cái việc cháy nổ nó rất là nguy hiểm, nên là tự ý thức của cửa hàng cũng đã chuẩn bị trang bị bình cứu hỏa và cũng được các anh em cảnh sát phòng cháy chữa cháy nhắc nhở.
Để phòng ngừa, hạn chế cháy nổ tại các khu vực có nguy cơ cao như các đền chùa, khu trung tâm lễ hội.
Các bãi trông giữ xe ô tô, mô tô và các khu vực rừng xung quanh khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ bố trí lực lượng thường trực 24 trên 24 giờ.
Xây dựng phương án huy động lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên ngành, lực lượng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên địa bàn tỉnh, chuẩn bị lực lượng phương tiện.
Thường trực sẵn sàng tăng cường khi có tình huống phức tạp về cháy nổ xảy ra. Ngoài những nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự chung của chốt đảm bảo an ninh trật tự tại đền Giếng thì tôi phụ trách công tác phòng cháy cháy tại khu vực chốt. Thì tôi cũng đã thường xuyên phối hợp với ban quản lý khu di tích, thường xuyên tổ chức kiểm tra rà soát những phương tiện chữa cháy tại chỗ tại khu vực đền. Ngoài ra.
Thì đối với những người hành hương đi lễ chùa, lễ đền thì chúng tôi cũng đã có những cái tuyên truyền hướng dẫn là người dân tham gia hành hương thì cũng đốt hương vàng mã tại đúng nơi quy định, tránh cháy lan ra các khu vực xung quanh.
Và khi vào khu vực đền thì cũng không mang theo chất dễ cháy, dễ nổ và những nguồn phát sinh nhiệt.
Nhờ chủ động trong triển khai các phương án bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy nên từ khi khai hội đến nay.
Công tác phòng chống cháy nổ trong khu di tích lịch sử Đền Hùng và các địa bàn lân cận luôn được bảo đảm tuyệt đối an toàn.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dân du khách về đền Hùng tham gia các hoạt động lễ hội.
Tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống nắng nóng, hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn và giúp đỡ nhân dân.
Và chiều ngày 15 tháng 4, chuyến hành trình hỗ trợ nước của lực lượng công an Sóc Trăng đã đến với những hộ dân.
Đang bị ảnh hưởng bởi khô hạn xâm nhập mặn trên địa bàn huyện Trần Đề.
Theo đó, tại ấp Nam Chánh, xã Lịch Hội Thượng, huyện Trần Đề, các tổ chức đoàn thể công an tỉnh.
Phối hợp công an huyện và chính quyền địa phương tổ chức trao 150 thùng nước suối loại 21 lít một thùng.
Lốc nước đóng chai, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh tăng cường.
Xe bồn chở nước sinh hoạt hỗ trợ người dân với số lượng gần 10 mét khối nước.
Tuy nhiên, qua tình hình thực tế tại địa phương đang có nhu cầu về nước sạch rất lớn về phục vụ sinh hoạt.
Giám đốc Công an tỉnh Sóc Trăng chỉ đạo xe phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tiếp ứng thêm nguồn nước sạch.
Và khẩn trương cấp nước cho tất cả các hộ dân trên địa bàn xã Lịch Hội Thượng, huyện Trần Đề.
Đến hơn 19 giờ tối cùng ngày, công việc cấp nước đã hoàn thành trong niềm vui và niềm xúc động của các hộ dân được hỗ trợ giúp đỡ.
Tại Bến Tre vào chiều qua ngày 15 tháng 4, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh phối hợp cùng Ban Thanh niên Công an tỉnh.
Công an huyện Rồng Trôm và nhà tài trợ đã vận chuyển và tiến hành cấp phát nước ngọt cho nhân dân đang bị ảnh hưởng bởi hạn mặn tại địa bàn thị trấn Rồng Trôm.
Trong đợt này, đoàn đã cấp khoảng 40 lít nước ngọt phục vụ sinh hoạt cho người dân.
Trước đó vào chiều ngày 11 tháng 4, Công an tỉnh Bến Tre cùng các đơn vị liên quan đã tổ chức cấp 55.000 lít nước ngọt sinh hoạt.
Và 50 dụng cụ chứa nước cho người dân trên địa bàn huyện Bình Đại.
Và thời gian tới, Công an tỉnh Bến Tre sẽ tiếp tục vận chuyển cung cấp nước ngọt sinh hoạt cho nhân dân các địa phương bị ảnh hưởng hạn mặn.
Hoạt động thiết thực này phần nào hỗ trợ cho nhân dân giảm bớt khó khăn trong giai đoạn hiện nay.
Từ đó lan tỏa hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.